Phường Xuân La.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Thật không khó để bắt gặp hình ảnh những người phụ nữ ở đây đi chợ với một chiếc làn như thế này.
Sử dụng làn đi chợ đồng nghĩa với việc sẽ hạn chế tối đa việc sử dụng túi ni lông.
Loại sản phẩm phải mất đến hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn năm mới có thể phân hủy.
Gây hậu quả khôn lường đến môi trường và sức khỏe con người.
Thời kỳ chúng tôi mà không dùng túi ni lông nữa, để dùng cái làn nhựa này thì chúng tôi đi chợ rất thuận tiện.
Và rất sạch sẽ và giảm được thiểu túi ni lông, không bị ô nhiễm môi trường.
Khi về nhà là mỗi một người bỏ ra sử dụng ít nhất là phải một ngày đi chợ là phải đến 7 đến 8 cái ly lông.
Một cái làn này không ngờ nó lại chứa rất là nhiều đồ ở trong đấy mà lại không ảnh hưởng gì đến về môi trường nữa.
Việc sử dụng làn nhựa đi chợ thay túi ni lông.
Đã trở thành một phong trào sôi nổi với các chị em phụ nữ ở Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Xuân La.
Người khởi xướng phong trào này chính là cô Nguyễn Thị Túc, chi hội trưởng Hội Phụ nữ số 5.
Ngay từ đầu năm thì tôi đã nhận thấy rằng là cái nhiệm vụ mà để cho cải tạo cái môi trường xanh sạch đẹp.
Thì tôi thấy rằng là cái nhiệm vụ này nó rất là ý nghĩa với đời sống của con người.
Thế thì ngay từ đầu thì tôi đề xuất một cái mô hình đan làn nhựa.
Bắt đầu thực hiện mô hình, cô Nguyễn Thị Túc phải đi tìm những dây nhựa.
Bỏ đi từ các cửa hàng tạp hóa hoặc các công trình xây dựng.
Đem về rửa sạch phơi khô.
Rồi cô Túc huy động chị em tập trung lại với nhau.
Dưới sự hướng dẫn của bác Phạm Gia Hùng để học cách đan làn nhựa.
Thế nhưng, để tất cả hội viên học được cách đan làn nhựa.
Duy trì thói quen của chị em trong việc dùng làn hạn chế túi ni lông.
Cần hơn hết một người đứng đầu kiên trì và gương mẫu.
Đầu tiên học thì nó cũng rất khó.
Mới đầu thì dùng sử dụng.
Chính vì thế mà chúng tôi xây dựng là liên tục lồng ghép.
Ví dụ như trong tất cả các buổi họp quý.
Rồi là những cái hội nghị chuyên đề của toàn thể các ban các ngành.
Thì chúng tôi đều tranh thủ những cái đầu giờ hoặc là cuối giờ.
Là chúng tôi chuyên tuyên truyền sâu rộng.
Riêng cá nhân tôi thì phải là thường xuyên rất là tích cực.
Mà phải là đi đầu gương mẫu.
Phong trào làn nhựa đi chợ hiện đã lan tỏa đến tất cả chi hội phụ nữ của phường Xuân La.
Đi khắp các hội nghị ở toàn quận.
Và được mọi người hào hứng đón nhận.
Đặc biệt, giờ đây người dân ở phường cũng bắt đầu thích thú và quan tâm tới sản phẩm này.
Từ ý tưởng sáng tạo cùng với sự kiên trì duy trì phong trào.
Cô Nguyễn Thị Túc cùng chị em phụ nữ phường Xuân La.
Đã có những đóng góp ý nghĩa với phong trào bảo vệ.
Và xây dựng một môi trường sống xanh, sạch, đẹp.
Chợ mà xách cái làn này thì anh em họ hàng hoặc là anh chị em trong nhà.
Cũng hỏi tôi là xuất xứ cái làng như nào.
Tôi cũng đan và tặng.
Bây giờ là đã lan tỏa đến cả 10 trên 10 chi hội.
Và năm 2019 vừa rồi thì Hội Phụ nữ phường.
Cũng đã tổ chức cái lớp tập huấn.
Đan làn nhựa cho cả 10 chi hội.
Túi ni lông, cái sản phẩm ni lông nó rất độc hại.
Và rất khó tiêu hủy.
Thế thì chính vì thế mà chúng tôi quyết tâm.
Mà làm sao mà chi hội chúng tôi càng đông càng tốt để góp phần vào cái xây dựng, cái cải thiện môi trường trái đất. Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu từng căn dặn, mỗi người tốt việc tốt là một bông hoa đẹp, cả dân tộc ta.